Hội đồng đạo đức trong nghiên cứu y sinh học quốc gia, Hội đồng đạo đức đã họp xem xét đánh giá vaccine phòng COVID-19 Nanocovax.
Trên cơ sở xem xét hồ sơ, kết quả nghiên cứu và ý kiến của các thành viên tham dự họp.
Hội đồng đạo đức đã thông qua báo cáo nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng giữa kỳ giai đoạn 3 với vaccine Nanocovax.
Vaccine Nanocovax cũng đạt các yêu cầu về an toàn và tính sinh miễn dịch.
Được biết, toàn bộ hồ sơ dữ liệu của vaccine Nanocovax đã được chuyển sang Thường trực Hội đồng Tư vấn.
Cấp giấy đăng ký lưu hành thuốc, nguyên liệu làm thuốc để tiếp tục xem xét trước khi trình Bộ Y tế đề xuất cấp phép khẩn cấp.
Và đây là lần thứ hai Hội đồng đạo đức họp thẩm định kết quả thử nghiệm lâm sàng vaccine Nanocovax giai đoạn 3.